Để triển khai thực hiện cam kết về thuế xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Theo Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Dự thảo nghị định về biểu thuế xuất khẩu, biểu thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt của Việt Nam.
Theo từng giai đoạn đã được Bộ Tài chính xây dựng và trình Chính phủ, dự kiến sẽ có khoảng 300 mặt hàng sẽ được giảm thuế.
Biểu thuế xuất khẩu và nhập khẩu ưu đãi bao gồm hai nhóm nước là những nước đã thực hiện CPTPP.
Từ cuối năm 2018 và nhóm nước thực hiện từ năm nay.
Biểu thuế này dự kiến sẽ có khoảng 300 mặt hàng có mức thuế cắt giảm sâu hơn mức thuế thông thường.
Tuy nhiên, để được áp dụng thuế suất ưu đãi, doanh nghiệp phải có giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa ưu đãi.
Giấy chứng nhận này trong CPTPP là chứng từ chứng nhận xuất xứ có thể được cấp cho nhiều lô hàng.
Với điều kiện không quá 12 tháng và có thể cấp cho nhiều nhà nhập khẩu khác nhau.